Tin khẩn cấp về bão số 4 vào hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,5 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên vùng biển phía nam quần đảo Hoàng Sa.
Cách đất liền khu vực Đà Nẵng, Quảng Ngãi khoảng 360 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, cấp 15, giật cấp 17.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được 25 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 19 giờ tối nay, tâm bão cách Đà Nẵng khoảng 170 km, cách Quảng Nam, Quảng Ngãi khoảng 120 km.
Cấp độ rủi ro thiên tai tại Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, cấp 4.